Sáng nay, Công an tp Hà Nội ra thông báo về quy trình xét duyệt cấp giấy đi đường có mã nhận diện thẻ mua hàng thiết yếu theo yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong mục 1.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội sẽ chỉ cấp giấy đi đường đối với nhóm cán bộ, công chức, công nhân viên, người lao động trực tiếp thực hiện các hoạt động dịch vụ công ích thiết yếu.
Nhóm do công an xã, phường, thị trấn cấp giấy bao gồm cá nhân, người lao động làm việc trong các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và các trường hợp cấp thiết khác phục vụ thực hiện các hoạt động công vụ, công ích thiết yếu.
Còn các nhóm cán bộ công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan đảng, nhà nước, đoàn thể chính trị của trung ương và thành phố, báo chí truyền hình, lực lượng vũ trang sẽ do thủ trưởng các cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm quản lý, cấp giấy và sử dụng thẻ ngành để lưu thông khi đi làm nhiệm vụ.
Cá nhân đi mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, đồ dùng thiết yếu sẽ được Ủy ban Nhân dân xã phường, thị trấn cấp thẻ mua hàng thiết yếu.